Khi mà khái niệm bệnh án điện tử còn khá mới mẻ đối với y học Việt Nam.
Thì cách đây hơn 5 năm, bệnh án điện tử hay còn gọi là sổ y học trọn đời.
Đã được khoa y học hạt nhân Bệnh viện Quân đội 108 đưa vào áp dụng.
Trong khám và điều trị cho bệnh nhân ung thư.
Cho đến nay thì những nỗ lực trong việc thử nghiệm bệnh án trọn đời.
Của các bác sĩ ở đây đã mang lại hiệu quả rõ rệt.
Với mã số 2614, mỗi lần đến khám và điều trị.
Tại khoa y học hạt nhân bệnh viện 108.
Dù là bác sĩ nào khám thì tất cả các chỉ số kết quả xét nghiệm.
Hình ảnh điều trị của bệnh nhân Đỗ Thị Thu Hằng đều nằm đầy đủ tại đây.

không phải là bệnh nhân đỗ thị thu hằng
Không phải lưu trữ tất cả loại giấy tờ bệnh án như kết quả chẩn đoán.
Kết quả xét nghiệm, danh mục thuốc, kết quả sau mỗi lần xạ trị hay sử dụng hóa chất.
Bệnh nhân không phải lo lắng nếu làm mất kết quả xét nghiệm.
Thứ hai, bệnh nhân hoàn toàn dễ dàng so sánh từng chỉ số xét nghiệm.
Kết quả khám sức khỏe tổng quát định kỳ.
Điểm mạnh nhất của bệnh án trọn đời đối với bác sĩ.
Là lưu trữ thông tin bệnh nhân một cách chi tiết và có hệ thống.
Điều này giúp bác sĩ đưa ra kết quả chẩn đoán và phương thức điều trị chính xác.
Cũng như hạn chế việc chỉ định các xét nghiệm không cần thiết.
Điều này có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong tâm lý điều trị của bệnh nhân ung thư.
Tôi điều trị tại khoa y học hạt nhân của Bệnh viện 108 thì từ năm 2012 đến nay.
Khi khám thì tôi chỉ cần mang theo quyển sổ y bạ và cái mã số bệnh nhân của mình.
Thủ tục thì rất là đơn giản.
Hồ sơ bệnh án của tôi thì được lưu ở trong.
Của khoa từ khi bắt đầu vào viện cho đến nay.
Tôi rất tin tưởng và yên tâm về những cái hồ sơ của mình khi được lưu bệnh viện như thế.
Và sau này mà khi mà mình có nhu cầu có con hay là như thế nào.
Thì họ cũng vẫn sẽ lưu trữ và theo dõi cho mình.
Mỗi lần đến là không phải mang nhiều giấy tờ gì cả.
Mà đến đây là các bác sĩ cho giấy đi xét nghiệm và về các bác sĩ chẩn đoán bệnh.
Và cho thuốc chữa kịp thời.
Rất là nhiệt tình và chu đáo.
Thế lúc chị đi xét nghiệm với đi chụp thì chị có phải mang cái phim chụp, có phải chờ phim không?
Không phải chờ.
Mà kết quả là tự đưa lên khoa.
Thế là không phải chờ đợi gì cả mà rất là nhanh nhanh.
Kể cả kết quả xét nghiệm máu cũng thế là chuyển về chỗ bác sĩ luôn.
Bệnh án là một trong những thông tin cần bảo mật.
Do đó, yêu cầu bắt buộc là phải có tính bảo mật cao.
Khối lượng dữ liệu của một bệnh nhân ung thư là khá lớn.
Nên việc lưu trữ và truy xuất thông tin.
Cần phải nhanh và chi tiết.
Bệnh nhân có thể ra về ngay khi thực hiện xong các xét nghiệm.
Sau đó, hệ thống máy tính sẽ truyền tải trực tiếp kết quả xét nghiệm.
Từ các thiết bị này vào mã số của bệnh nhân.
Điều này sẽ hạn chế sai sót trong việc nhập dữ liệu bằng tay.
Khoa chúng tôi thì điều trị iốt 131 cho bệnh nhân ung thư tuyến giáp thì từ nhiều năm nay.
Cho đến nay thì cái sổ cái bệnh án điện tử mà chúng tôi làm thì triển khai được trên 5 năm rồi.
Thì cái số bệnh nhân đấy được lưu trữ.
Và cho đến nay thì có khoảng trên 10.000 cái bệnh án điện tử được thiết lập.
Trên cái số lượng bệnh nhân mà chúng tôi quản lý.
Cái sổ chuyên biệt cho bệnh nhân hay là một cái bệnh án điện tử cho bệnh nhân là hết sức cần thiết.
Và chính vì vậy chúng ta mới nâng cao được cái chất lượng chẩn đoán và điều trị.
Ung thư là căn bệnh mà tính mạng của bệnh nhân được quyết định ngay từ khâu chẩn đoán ban đầu.
Có thể phải điều trị.
Có đáp ứng thuốc hay không và đáp ứng ở mức độ như thế nào.
Sau khi điều trị nguy cơ tái phát, di căn rất cao.
Chính vì vậy, việc theo dõi bệnh nhân trong suốt cuộc đời còn lại của bệnh nhân.
Sớm phát hiện tổn thương có ý nghĩa rất quan trọng.
Hy vọng trong thời gian gần đây, bệnh án điện tử trọn đời sẽ được áp dụng phổ biến tại các bệnh viện ở Việt Nam.